Tối qua mùng 4 tháng 8 tại thành phố Long Xuyên, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm và làm việc với đội ngũ y bác sĩ Bệnh viện Đa khoa Trung tâm tỉnh An Giang.
Sau khi nghe lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa Trung tâm tỉnh An Giang báo cáo tóm tắt về công tác xây dựng, khánh thành và đưa bệnh viện vào hoạt động trong hơn 4 tháng qua.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao việc tỉnh An Giang đã có sự quan tâm chú đáo đến công tác đầu tư hạ tầng.
Cơ sở vật chất đến đội ngũ y bác sĩ, bảo đảm nâng cao chất lượng công tác khám chữa bệnh cho nhân dân vùng sâu vùng xa đặc biệt khó khăn.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh việc đầu tư cơ sở hạ tầng cho Bệnh viện Đa khoa tỉnh An Giang.
Quy mô 600 giường bệnh với hệ thống trang thiết bị y tế hiện đại là tốt, nhưng cần phải quan tâm hơn đến công tác bảo trì.
Duy tu, đầu tư đồng bộ, không để bất kỳ hạng mục nào có dấu hiệu xuống cấp làm ảnh hưởng đến công tác chữa bệnh và chất lượng phục vụ nhân dân.
Không để quá tải năng lực phục vụ.
Trong đó điểm đáng quan tâm là bệnh viện cần hỗ trợ y tế tuyến cơ sở, huyện thị thành phố được tốt hơn.
Đối với tỉnh, cần quan tâm đầu tư cho bệnh viện, nhất là hỗ trợ cơ chế.
Trong đó cơ chế đầu tư theo hình thức hợp tác công tư trong lĩnh vực trang thiết bị y tế hiện đại phải hết sức chú trọng.
Có lộ trình đào tạo chuyên khoa sâu cho đội ngũ y bác sĩ.
Không để xảy ra tình trạng quá độ, chần chừ trong đầu tư trang thiết bị y tế đồng bộ.
Đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh cho nhân dân, tất cả vì lợi ích của nhân dân.
Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang được xây dựng trên khu đất 4,6 hectare.
Với 280 giường bệnh ngoại khoa, 300 giường bệnh nội khoa, 20 giường cấp cứu, tổng kinh phí đầu tư 1.306 tỷ đồng.
Đây là bệnh viện đầu tiên ở đồng bằng sông Cửu Long có sân bay trực thăng phục vụ cấp cứu.